Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân đã hội kiến với Phó Tổng thống.
Kiêm Chủ tịch Thượng viện Ấn Độ Mohammad Hamid Ansari.
Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân khẳng định Việt Nam ủng hộ chính sách hành động hướng Đông.
Và sự gia tăng hiện diện kết nối của Ấn Độ với khu vực Đông Nam Á.
Về phần mình, Phó Tổng thống Chủ tịch Thượng viện Ấn Độ Mohammad Hamid Ansari khẳng định.
Trong chính sách hướng đông của Ấn Độ, Việt Nam được xem là một trong những trụ cột quan trọng.
Đề nghị thời gian tới, hai cơ quan lập pháp cần tiếp tục đẩy mạnh hơn nữa trao đổi.
Các chuyến thăm cấp cao và các nhóm nghị sĩ hữu nghị nhằm tăng cường sự tin cậy.
Và hiểu biết lẫn nhau, trao đổi kinh nghiệm lập pháp, giám sát.